Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 bị can.
Trong đó có Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Theo hồ sơ, dự án thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 nằm trên ba lô đất số 18, 19 và 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706.
Nay là đường Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Thông, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Các lô đất trên được địa phương phê duyệt phương án đấu giá giao quyền sử dụng đất với giá khởi điểm là hơn 111 tỷ đồng. Đó là giá của năm 2000.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cho rằng không có nhà đầu tư nào tham gia đấu giá các lô đất này, mặc dù đã nhiều lần đưa ra thông báo.
Kéo dài từ năm 2013 đến năm hai nghìn mười bảy.
Năm 2017, Ubnd tỉnh Bình Thuận đã giao đất cho công ty cổ phần Tân Việt Phát không thông qua đấu giá ba lô đất trên với giá 111 tỷ đồng bằng giá khởi điểm từ năm 2000.